các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an phường Giáp Bát cho biết thêm, khoảng 1 giờ sáng nay, đơn vị nhận được thông tin có vụ va chạm giao thông giữa hai xe ô tô màu đỏ và màu trắng ở vị trí trên nên đã cử cán bộ chiến sĩ có mặt bảo vệ hiện trường. Khi có mặt tại khu vực, thấy nhóm thanh niên khoảng 6 người đi trên xe ô tô màu trắng đang lao vào đánh một thanh niên điều khiển xe ô tô màu đỏ.
Tổ công tác đã chủ động đưa người thanh niên trên vào xe chuyên dụng và tiến hành can ngăn đám thanh niên hung hãn.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát 113 công an quận Hoàng Mai cũng đã có mặt để xử lý vụ việc.
Như vậy hoàn toàn không có tình huống nổ súng như thông tin trên mạng xã hội đã đưa.